Cùng thời điểm với vụ tai nạn ở đèo Prenn Đà Lạt, một xe du lịch chở theo 24 hành khách đã lao xuống mương sâu tại Di Linh do tránh một chiếc xe máy qua đường bất ngờ.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 11 giờ 30 phút trưa ngày hôm qua 19 tháng 6 tại quốc lộ 20 thuộc địa bàn thôn Tân Phú 1, xã Đinh Lạc, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Tại hiện trường, chiếc xe du lịch 24 chỗ biển kiểm soát 71B 00230 do tài xế Lương Văn Giàu, chú thành phố Bến Tre điều khiển, bị lật ngang, phần đầu của xe nằm dưới mương, phần sau của xe đè nát một chiếc xe máy.
Vụ tai nạn đã khiến ông Nguyễn Quang Trung, chú huyện Di Linh, là người đi xe máy, tử vong sau khi đưa đến bệnh viện, ba hành khách khác trên xe bị thương.